Tiếp tục ngày làm việc thứ 5, kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Chiều nay, Quốc hội thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật thủy sản sửa đổi.
Nhiều đại biểu băn khoăn liệu quy định về thành lập thêm hệ thống kiểm ngư ở trung ương.
Và kiểm ngư các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có biển có làm tăng biên chế?
Báo cáo giải trình tiếp thu dự án luật của Ủy ban Thường vụ Quốc hội nêu rõ.
Qua tổng hợp ý kiến của các đoàn đại biểu Quốc hội cho thấy.
Trên 61 đoàn đại biểu Quốc hội chọn phương án thành lập kiểm ngư ở trung ương.
Và ở một số tỉnh thành phố ven biển có tính đặc thù.
Từ đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp thu chỉnh lý, quy định tại điều 89 dự thảo luật theo hướng.
Hệ thống kiểm ngư gồm kiểm ngư trung ương và kiểm ngư các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương có biển.
Được tổ chức trên cơ sở yêu cầu bảo vệ nguồn lợi thủy sản và nguồn lực của địa phương.
Giao chính phủ quy định chi tiết về nội dung này.
Tuy nhiên, thảo luận tại buổi làm việc chiều nay, nhiều đại biểu băn khoăn quy định như vậy.
Liệu có làm tăng biên chế, tăng bộ máy?
Theo đại biểu Phạm Minh Chính, khi thành lập phải có cơ chế vận hành, có bộ máy thì phải có con người.
Có con người phải có cơ sở vật chất, phương tiện, kinh phí để hoạt động.
Và cứ như này mãi thì bao giờ bộ máy mới cắt giảm được?
Trong những cái nguyên nhân mà tăng tổ chức, tăng bộ máy hiện nay.
Nó là các cái luật chuyên ngành.
Thì ta cũng quy định cái tổ chức bộ máy.
Thì bây giờ tôi thấy là cái luật nào, chuyên ngành nào cũng đề cập đến cái bộ máy này.
Mà bộ máy của chúng ta thì càng ngày càng phình to ra.
Trong cái nghị quyết 19 18 vừa ban hành ngày hôm qua của Ban Chấp hành Trung ương thì.
Trên một nguyên tắc, tức là một việc chỉ giao một người, một việc chỉ giao một cơ quan.
Một cơ quan một người có thể đảm nhận nhiều việc.
Vậy thì tôi cũng chưa thấy rõ cái chỗ.
Tức là bây giờ thành lập cái lực lượng kiểm ngư đó.
Như các đại biểu vừa nói đấy.
Thì kiểm ngư thì bây giờ là kiểm ngư hiện nay đang quân đội quản lý này.
Rồi nay mai kiểm ngư của trung ương này.
Rồi kiểm ngư của địa phương nữa.
Thì không biết là cái kiểm ngư này thì nếu mà chúng ta không làm rõ ra thì một cái việc như thế này.
Mà mấy cơ quan làm như thế này thì tôi thấy là cái bộ máy càng ngày càng phình ra.
Đồng tình với quan điểm này, đại biểu Nguyễn Sĩ Cương cho rằng.
Không nên đưa tổ chức bộ máy biên chế vào trong các luật.
Báo cáo giám sát của đoàn kiểm tra.
Của Quốc hội đã chỉ ra có 18 dự án luật là nguyên nhân của việc phát sinh biên chế.
Kiểm ngư tỉnh thì được thành lập trên cơ sở chuyển đổi và cơ cấu lại cái lực lượng thanh tra chuyên ngành thủy sản.
Chuyển đổi và cơ cấu lại không có nghĩa rằng thay thế.
Tôi nghĩ rằng là không, các đồng chí không có cái nghị định kèm theo.
Nhưng mà tôi cho rằng là đây là có lẽ là nó có hai lực lượng này vẫn sẽ tồn tại song song.
Mà công chí nhặt một số cái thanh tra viên đưa sang lực lượng kiểm ngư.
Thế nhưng mà thưa các đồng chí rằng là đâu có chỉ có thế đâu.
Bởi vì kiểm ngư thì không thể lội hay là đi thuyền được.
Mà tôi đã phải dùng cái từ không thể lội hay đi thuyền để đi kiểm ngư được.
Mà phải có tàu thuyền, mà có tàu thuyền thì phải có thuyền trưởng, phải có thuyền viên, phải có thợ máy, vân vân.
Nó vừa là con người, nó vừa là cơ sở vật chất nữa như đồng chí Phạm Minh Chính vừa mới phân tích.
Tôi rất là đồng tình.
Tại sao lại cứ nói rằng một cái câu rằng là không tăng biên chế?
Đâu.
Tôi không đồng tình với cái cách giải trình như vậy.
Các đại biểu cho rằng nên tổng kết hoạt động kiểm ngư, trên cơ sở đó hình thành tổ chức của lực lượng này sao cho gọn nhẹ, bảo đảm không tăng bộ máy, không chồng chéo.